Luật Cảnh sát biển Việt Nam số 33 được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 6 ngày 19 tháng 11 năm 2000.
mười tám có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Để bảo đảm thi hành luật Cảnh sát biển Việt Nam năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành kế hoạch triển khai thi hành luật này.
Theo đó, tháng 3 năm 2019, các bộ ngành và Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tổ chức kiểm tra.
Giả soát văn bản quy phạm pháp luật về cảnh sát biển Việt Nam và văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan.
Báo cáo về Bộ Quốc phòng để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đề xuất sửa đổi, bổ sung, thay thế, bãi bỏ, ban hành mới các văn bản quy phạm pháp luật để phù hợp với luật.
Năm 2019 và các năm tiếp theo, Bộ Quốc phòng chủ trì tổ chức tuyên truyền, phổ biến luật.
Và các văn bản quy định chi tiết thi hành với nội dung, hình thức phù hợp cho từng đối tượng.
Nhằm nâng cao nhận thức pháp luật và trách nhiệm xây dựng cảnh sát biển Việt Nam.
Tổ chức tập huấn luật cho cán bộ chủ trì bộ ngành trung ương, địa phương, đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân.
Và cán bộ có liên quan nhằm nâng cao trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức triển khai đồng bộ, sâu rộng, thiết thực và hiệu quả.